Vụ án khởi tố bị can đối với Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi, ở xã Quang Bình, huyện Kiến Sương về hành vi giết người. Trước đó vào lúc 21 giờ 50 phút ngày 22 tháng 9, đồng chí Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, đang trong ca trực thì nhận được tin báo xuất hiện một đối tượng nghi vấn có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí Đỗ Văn Tú được chỉ huy phân công xuống địa bàn để nắm tình hình.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, sau đó đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Sau 14 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh khi đang lẩn trốn tại tỉnh Ninh Bình.
Trước sự hy sinh của đồng chí Đỗ Văn Tú, lãnh đạo Bộ Công an đã quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy đối với chiến sĩ Đỗ Văn Tú.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đỗ Văn Tú.
Vi phạm nồng độ cồn, dương tính với chất ma túy, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, điều khiển xe bỏ chạy.
Đối tượng Nguyễn Văn Tín vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lập biên bản để xử lý hành vi vi phạm.
Tối ngày 25 tháng 9, một tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 60C.
Lưu thông theo hướng từ đường Hà Huy Tập về đường Trần Hưng Đạo nên hướng dẫn vào vị trí kiểm tra nồng độ cồn.
Tại đây, tài xế bất ngờ tăng ga lao về phía lực lượng làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy, buộc tổ công tác phải dùng xe chuyên dụng truy đuổi.
Quá trình bỏ chạy, chiếc xe đã vượt đèn đỏ, liên tục đánh lái để tránh sự truy đuổi của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau khi bỏ chạy qua nhiều tuyến phố được khoảng 3 phút thì lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được phương tiện tại đường Lê Đại Hành.
Quá trình làm việc, tài xế khai tên là Nguyễn Văn Tín, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Kiểm tra nồng độ cồn, tài xế Tín vi phạm ở mức 0,407 mg trên một lít. Em có uống tầm khoảng gần nửa xì rượu, cái đó là em xác nhận em có uống và em cảm thấy em bị mất.

Tiếp tục test nhanh ma túy, lực lượng công an đã phát hiện tài xế Tín dương tính với chất heroin.
Tín khai nhận cách đây 3 ngày có sử dụng heroin với bạn.

Tổ công tác đã lập biên bản với các lỗi vi phạm nồng độ cồn, điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy, không chấp hành hiệu lệnh của lực.
tổ công tác đã lập biên bản với các lỗi vi phạm vi phạm nông độ cồn điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy

Sau một tuần nghị án sơ thẩm, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hồng.
Trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, 6 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2017, do muốn mở rộng kinh doanh nhà hàng ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Nên trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 8 năm 2019, Hồng đã 5 lần vay, mượn, thuê cơ sở và mua hải sản của 5 người.
Với số tiền trên 1,9 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2019, do làm ăn thua lỗ, không có tiền trả nợ nên Hồng đã bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 3 năm 2023, Hồng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt theo quyết định truy nã.
Và bị tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản cho đến ngày đưa ra xét xử.
Ngoài mức án 6 năm tù, bị cáo đã bồi thường cho.
Các nạn nhân số tiền trên 1,9 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ sập nhà 4 tầng xảy ra vào ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Chính quyền quận Bình Thạnh, tp Hcm đã có thông tin về sự cố này.
Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo về vụ sập nhà.
Theo đó, căn nhà này có diện tích 130 m2, gồm 4 tầng và có sân, kết cấu vách gạch, sàn và mái bê tông cốt thép.
Căn nhà trong quá trình sửa chữa thì bất ngờ đổ sập về phía đất.
Chống. Thời điểm xảy ra có 9 người trong không gian căn nhà, gồm vợ, chồng, con gái chủ nhà và 6 thợ sửa chữa.
Lúc tường đổ sập, hai người đứng phía bên ngoài thoát ra kịp thời, bởi người còn lại bị kẹt bên trong.
Trong đó một số người bị gạch đá đè.
Nặng nhất là hai thợ sửa nhà bị đa chấn thương.
Tổ cứu nạn cứu hộ đã cứu và đưa được cả 7 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát và đưa tới bệnh viện.
Tính đến chiều nay, theo bác sĩ tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Hai nạn nhân nặng nhất đã qua cơn nguy kịch và chuyển sang phòng hồi sức tích cực, sức khỏe ổn định.
Để ứng cứu, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã điều động 7 phương tiện.
Và 40 cán bộ chiến sĩ, cùng với đó là hàng chục y tá, bác sĩ của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố.
Tích cực trong việc sơ cứu tại chỗ trước khi đưa các nạn nhân đến bệnh viện.
Thông tin về tình hình mưa lũ.
Nước lũ trên các sông ở Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Đang dâng cao khiến nhiều địa phương bị chia cắt, người dân di rời tài sản trong đêm.
Khu vực đường vào các bản Dốc Mây, bản Trung Sơn, bản Ploang, bản Rin Rin, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nước dâng cao từ 0,4 đến 0,8 mét, gây chia cắt bốn bản này với trung tâm xã.
Tại khu vực ngầm qua các bản Cồn Ràng, Ca Rong 1 và Khe Dung, xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch.
Nước ngập sâu từ 0,7 đến 1 mét gây chia cắt cục bộ.
Người và phương tiện không thể qua lại được.
Còn tại huyện Minh Hóa, ngầm Ca Ai, Ca Định, xã Dân Hóa, nước ngập cao từ 1 đến 1,5 mét.
Người và phương tiện không qua lại được, chia cắt một phần bản Ca Ai và toàn bộ bản Tà Rà, Hà Nông.
Một số nhà dân ở vùng trũng thấp xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa cũng bị ngập.
Ngay trong đêm ngày 25 tháng 9, chính quyền địa phương phối hợp với lực lượng biên phòng khẩn trương hỗ trợ các hộ dân bị ngập.
Kê cao đồ đạc, di rời đến nơi an toàn.
Mưa lớn từ đêm qua đến sáng ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9 cũng khiến mực nước sông suối trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh dâng cao.
Sáng ngày 26 tháng 9, một số cầu tràn qua sông Ngàn Sâu thuộc các xã Hương Trạch, Hương Đô, huyện Hương Khê và một số tuyến đường dân sinh đã bị ngập cục bộ.
Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai thông tin.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn thị xã Sapa đã tìm thấy một thi thể nạn nhân trong vụ lũ quét vào đêm ngày 12 tháng 9.
Tại khu vực lòng hồ thủy điện Nậm Sài, xã Liên Minh.
Danh tính nạn nhân được xác định là anh Vù A Giáp, sinh năm 1986, dân tộc Mông, trú tại thôn Nậm Than, xã Liên Minh, trưởng trạm y tế xã Liên Minh.
Đến 18 h ngày 25 tháng 9, còn hai nạn nhân bị mất tích vẫn chưa tìm thấy là ông Tẩn Vần Phấu, xã Liên Minh, thị xã Sapa và ông Lý Phủ Nhàn, xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát.
Trận mưa lũ diễn ra từ đêm ngày 12 tháng 9 đến sáng ngày 13 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã khiến 7 người chết, 2 người mất tích và 7 người bị thương.
Trong đó xã Liên Minh thiệt hại nặng nhất với 6 nạn nhân tử vong.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Phương, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội là đối tượng Hoàng Văn Hạnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đoàn Văn Dũng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Liên Đồng, xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an